Hôm nay, Công an tỉnh Vĩnh Long lập hồ sơ xử lý 56 đối tượng dương tính với ma túy.
Và làm rõ hoạt động xảy ra tại quán bia club N68 trên đường Nguyễn Văn Thiệt, phường 3, thành phố Vĩnh Long.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự.
Cảnh sát cơ động và công an thành phố Vĩnh Long đã bất ngờ kiểm tra quán bia Club N68 trên đường Nguyễn Văn Thiệt.
Thuộc phường 3 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Thời điểm kiểm tra có khoảng 100 thanh niên trong quán.
Qua kiểm tra nhanh có 56 thanh niên trú tại các tỉnh Vĩnh Long và Sóc Trăng dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Vĩnh Long tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.